Tuy nhiên, Thái cho biết không nghĩ đến hậu quả nghiêm trọng xảy ra nên vẫn để Trang dạy dỗ con gái mình trong suốt thời gian qua.
Trong một đoạn video được khôi phục trước đó, Công an quận Bình Thạnh đã khôi phục được nhiều hình ảnh từ camera an ninh trong nhà Thái.
Theo đó, khi Trang dùng cây đánh cháu NTVA thì Thái đang ở nhà, nhìn thấy và chứng kiến toàn bộ sự việc.
Va khóc lóc van xin tha thiết, nhưng Võ Quỳnh Trang vẫn ra tay dã man.
Quý vị và các bạn thân mến, những tưởng hành vi vô nhân tính của Trang được thực hiện giấu giếm sau lưng Thái.
Nhưng xót xa thay, chính Thái lại là người cũng từng thượng cẳng tay hạ cẳng chân với con.
Là người chứng kiến tất cả tội ác của Trang nhưng không bảo vệ đứa con đẻ của chính mình.
Không những thế, sau khi vụ việc vỡ lở, người đàn ông tàn nhẫn đó còn thẳng tay xóa hết chứng cứ để bảo vệ nhân tình.
Người đàn bà có tâm địa độc ác đó.
Hành vi này của Thái chắc chắn sẽ phải chịu sự trừng phạt.
Nghiêm khắc của pháp luật.
Tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp, đoàn luật sư thành phố Hà Nội đánh giá.
Với kết quả điều tra từ việc khôi phục camera cho thấy, hành vi này là có dấu hiệu rất rõ ràng của tội giết người.
Theo điều 123 Bộ luật hình sự năm 2015 với lỗi cố ý gián tiếp.
Bởi vậy, với những thông tin từ hình ảnh camera được khôi phục.
Thì cơ quan điều tra có thể chuyển tội danh để khởi tố sang tội giết người.
Theo khoản 1, điều 123 Bộ luật hình sự năm 2015.
Với Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Theo luật sư Đặng Văn Cường, sở dĩ có thể thay đổi tội danh với bị cáo Trang.
Bởi hành vi sử dụng cây gỗ to dài cả mét để đánh nhiều lần vào vùng trọng yếu trên cơ thể nạn nhân.
Trong tình trạng không có khả năng tự vệ.
Thì Trang bắt buộc phải nhận thức được hành vi đó có thể gây nguy hiểm đến tính mạng của nạn nhân.
Thế nhưng Trang vẫn cố ý thực hiện hành vi, bỏ mặc hậu quả chết người có thể xảy ra.
Đây là hành vi rất điển hình của lỗi cố ý gián tiếp trong tội giết người.
Hành vi tàn nhẫn này diễn ra một thời gian dài.
Liên tục đến 4 tiếng đồng hồ khiến nạn nhân kiệt sức và thương tích nghiêm trọng nên đã tử vong.
Hành vi cho thấy mục đích gây thương tích, thậm chí có thể tước đoạt tính mạng của VA.
Chứ không phải là mục đích để dạy học hay giáo dục như đối tượng khai nhận trước đó.
Đặc biệt, nạn nhân thực hiện các yêu cầu của đối tượng.
Nhưng đối tượng vẫn tác động vật lý đến khi nạn nhân kiệt sức, tử vong mới thôi.
Hành vi tàn nhẫn mất tính người này là hành vi vi phạm pháp luật.
Đặc biệt nghiêm trọng.
Kết quả giám định pháp y cho thấy nạn nhân tử vong do phù phổi cấp.
Trên cơ thể có nhiều tổn thương bẩm tụ máu.
Hậu quả của những thương tích này rõ ràng là do hành vi tác động vật lý tàn nhẫn gây ra.
Với độ tuổi 26, với khả năng nhận thức bình thường.
Thì người phụ nữ này phải chịu trách nhiệm hình sự về tội giết người mới phù hợp với quy định của pháp luật.
Bên cạnh đó, liên quan đến hành vi xóa dữ liệu camera trong vụ án trên.
Luật sư Cường phân tích, cơ quan điều tra cũng sẽ làm rõ hành vi của người đã xóa thông tin dữ liệu.
Trong camera giám sát của gia đình này để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong trường hợp người xóa thông tin dữ liệu trong camera không phải là người thực hiện hành vi phạm tội.
Với vai trò giúp sức, xúi giục hoặc là người trực tiếp thực hiện hành vi, không bị xử lý về tội danh này.
Thì hành vi xóa dữ liệu trong camera để che giấu tội phạm sẽ bị xử lý về tội che giấu tội phạm.
Trường hợp người thực hiện hành vi phạm tội hoặc các đồng phạm khác xóa dữ liệu.
Để che giấu hành vi vi phạm pháp luật của mình và đồng bọn, thì đây là tình tiết cho thấy.
Tính chất nghiêm trọng của vụ án là hành vi không thành khẩn của đối tượng, gây khó khăn cho cơ quan điều tra.
Theo cơ quan chức năng, trước đó camera đã được bị can Nguyễn Kim Trung Thái đã xóa dữ liệu.
Hòng che giấu cho người tình. Với hành vi như vậy thì sẽ bị áp dụng mức hình phạt nghiêm khắc.
Khi tòa án lượng hình.
Trường hợp bị can Trang bị chuyển tội danh sang tội giết người thì cha của nạn nhân là Nguyễn Kim Trung Thái.
Cũng sẽ bị.
Xử lý về tội giết người với vai trò đồng phạm. Khi đã bị xử lý về tội giết người.
Thì hành vi xóa camera sẽ là tình tiết xác định là không thành khẩn, gây khó khăn cho cơ quan điều tra.
Nên cũng sẽ phải chịu mức hình phạt nghiêm khắc.
Theo khoản 1 điều 123 Bộ luật hình sự năm 2015, với nhiều tình tiết định khung tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Là phạm tội với người dưới 16 tuổi vì động cơ đê hèn và thực hiện tội phạm một cách man rợ.
Nên đối tượng gây án sẽ phải đối mặt với khung hình phạt cao nhất.
Là phạt tù từ 12 đến

Dư luận hầu hết đều đồng ý với quan điểm của các luật sư đề nghị đổi tội danh giết người với hai kẻ thù ác.
Chúng ta cần một án lệ đủ thuyết phục để những kẻ thù ác phải đền tội tương xứng.
Và hơn nữa, để bảo vệ những em bé khác đang co rúm đâu đó trong góc tường, giữa nanh vuốt của quỷ dữ.
Thưa quý vị và các bạn, Thái, cha đẻ của nạn nhân, anh ta ngồi đó nhìn người phụ nữ ra tay với con mình.
Một sự thỏa hiệp mà anh ta coi như là đương nhiên, một kiểu đàn ông mê mờ, bất chấp cốt nhục tình thâm.
Bởi vì một người có lương tri bình thường thì làm sao mà có thể ngồi im để xem kẻ khác động vào con mình.
Nói chi là hành vi mà Trang đã làm.
Anh ta có nhiều tội lỗi.
Tội lỗi đầu tiên là dằn đứa con từ tay người mẹ đẻ để hiến tế cho một con quỷ.
Chúng ta hãy tiếp tục chờ những kết luận của cơ quan điều tra, chờ ngày hai kẻ ác phải đền tội.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi chương trình của chúng tôi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những bản tin sau.